Đến quán cà phê này. Đến 20 giờ 30 phút ngày 14 tháng 11, huyện Quốc Oai ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19, nâng tổng số ca mắc COVID-19 trên địa bàn huyện Quốc Oai trong ngày 14 tháng 11 lên 24 ca. Ngay sau khi xác định các trường hợp nhiễm COVID-19, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Quốc Oai đã rà soát.
Truy vết, bước đầu xác định được 158 trường hợp F1 và đã tiến hành lấy mẫu, đưa đi cách ly tập trung.
Trung tâm Y tế huyện Quốc Oai thông báo tìm người đã đến quán cà phê Toàn Hảo từ ngày 28 tháng 10 đến 13 tháng 11.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc CDC Hà Nội lưu ý.
Tất cả người dân trên địa bàn Hà Nội khi có một trong các biểu hiện như sốt, ho, đau họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh.
Giảm hoặc mất vị giác hoặc khứu giác, cần liên hệ ngay với trạm y tế phường, xã, nơi lưu trú để được hướng dẫn và làm xét nghiệm SARS-CoV-2 miễn phí.
Nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc bệnh covid mười chín.
Sở Y tế Hà Nội cho biết, từ 18 h ngày 13 tháng 11 đến 18 h ngày 14 tháng 11, Hà Nội ghi nhận 119 ca covid mười chín.
Trong đó xuất hiện thêm một ổ dịch mới.
Ở Yên Nội, Đồng Quang, huyện Quốc Oai, đáng chú ý có nhiều F0 là nhân viên một quán karaoke.
Tối ngày 14 tháng 11, Sở Y tế Hà Nội cho biết từ 18 h ngày 13 tháng 11 đến 18 h ngày 14 tháng 11, Hà Nội ghi nhận 119 ca COVID-19.
Trong đó có 42 ca cộng đồng, 71 ca khu cách ly và 6 ca ở khu phong tỏa.
Các ca bệnh trên phân bố tại 16 trên 30 quận huyện, bao gồm Quốc Oai 22 ca, Nam Từ Liêm 16 ca, Hà Đông 16 ca.
Ba Đình 14 ca, Long Biên 10 ca, Gia Lâm 8 ca, Đống Đa 7 ca, Bắc Từ Liêm, Mê Linh mỗi nơi 5 ca, Cầu Giấy 4 ca, Hai Bà Trưng 3 ca.
Thanh Trì 3 ca, Thanh Xuân 3 ca, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai và Tây Hồ mỗi quận 1 ca.
Trong đó, thành phố ghi nhận thêm một ổ dịch mới ở Yên Nội, Đồng Quang, huyện Quốc Oai.
Đáng chú ý, ổ dịch mới trên có nhiều trường hợp dương tính là nhân viên tại quán karaoke Toàn Hảo trên địa bàn.
Từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Hà Nội có 6.
Bốn mươi ba ca covid mười chín, trong đó có 2 271 ca cộng đồng, 3 772 ca đã được cách ly.
Liên quan tới các ca nhiễm mới, trong tối ngày 14 tháng 11, Hà Nội phát đi thông báo khẩn tìm người tới hàng loạt địa điểm trên địa bàn thành phố.
Cụ thể như sau: 7 giờ 20 phút ngày 7 tháng 11, cửa hàng bánh mì trên phố Xuân Diệu, Quảng An, Tây Hồ, đối diện đường Đặng Thái Mai, gần tiệm gà rán.

cụ thể như sau bảy h hai mươi phút ngày mười một tháng mười một cửa hàng bánh mì trên phố xuân diệu quảng an tây hồ đối diện đường đặng thay mai gần tiệm gà rán
Số 500 Nguyễn Khoái. 10 giờ 15 phút ngày 12 tháng 11, ngõ 121 phố Kim Ngưu. Khoảng 10 giờ 30 phút ngày 12 tháng 11, gara ô tô số 10 Võ Chí Công. 14 giờ ngày 12 tháng 11 đến gara QD, ngõ 68 Dương Đình Nghệ. 17 giờ ngày 12 tháng 11, làm lốp cạnh Auto Phạm Phạm Bạch. 7 giờ ngày 13 tháng 11, đi Tiên Dương, Đông Anh sang cổng kho công ty Vạn Thăng Long. 8 giờ ngày 13 tháng 11, ăn sáng quán cà phê cách cổng công ty Vạn Thăng Long khoảng 20 m. 10 giờ ngày 13 tháng 11, tiệm lốp sơn tóc đỏ. 13 giờ ngày 13 tháng 11, phố Yên Ninh.

Các hoạt động vui chơi tập trung đông người, các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng, các quán hàng ăn uống tại huyện Vũ Thư cũng không tổ chức ăn tại chỗ, chỉ cho bán mang về.
Thường vụ tỉnh Thái Bình đã yêu cầu huyện Vũ Thư tạm thời phong tỏa 30 xã thị trấn của huyện để tổ chức test nhanh toàn bộ người dân trong huyện nhằm bóc tách F0.
Tỉnh ủy Thái Bình cũng yêu cầu huyện Vũ Thư sẵn sàng phòng chống dịch ở cấp độ cao hơn, kể cả việc cách ly F1, điều trị F0 tại nhà.
Sáng 14 tháng 11, khi đi kiểm tra công tác chống dịch tại huyện Vũ Thư, ông Nguyễn Khắc Thuận, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình yêu cầu huyện Vũ Thư phối hợp với ngành y tế tiếp tục thực hiện xét nghiệm sàng lọc, nhất là những xã có nguy cơ cao để kịp thời phát hiện và có phương án phòng chống dịch hiệu quả.
Ông Thuận cũng yêu cầu địa phương chủ động cung cấp đầy đủ nhu yếu phẩm cho người dân ở nơi phong tỏa, đồng thời yêu cầu cán bộ theo dõi cơ sở phải tăng cường kiểm tra, giám sát việc thực hiện nguyên tắc 4 tại chỗ trong phòng chống dịch. Để nhanh chóng kiểm soát, khống chế, dập tắt các ổ dịch, ngăn chặn không để dịch COVID-19 lây lan ra diện rộng, bảo đảm an toàn sức khỏe tính mạng cho người dân và tiếp tục phát triển kinh tế xã hội trong tình hình mới. Ngày 13 tháng 11, Ban

Tập trung chỉ đạo quyết liệt khẩn trương việc rà soát, truy vết, xác định rõ nguồn nguy cơ lây nhiễm dịch.
Căn cứ tình hình diễn biến của dịch trên địa bàn, phạm vi quản lý, các cấp, các ngành, cơ quan, đơn vị chủ động tổ chức triển khai các biện pháp phòng chống dịch phù hợp, vận động nhân dân không tổ chức các hoạt động tập trung đông người.